Việt Nam là một trong những nước chịu ảnh hưởng lớn nhất bởi thời tiết cực đoan, thiệt hại về kinh tế do biến đổi khí hậu có thể lên tới khoảng 1,5% GDP mỗi năm.
Đây là những thông tin được đưa ra tại hội thảo công bố báo cáo Thích ứng để thành công, đánh giá tác động của biến đổi khí hậu đối với doanh nghiệp Việt Nam.
Hiện các doanh nghiệp ở vùng duyên hải miền Trung đang chịu tác động từ biến đổi khí hậu lớn hơn cả so với các vùng còn lại.
Trong các ngành nghề, nông nghiệp, lâm nghiệp, thủy sản là những ngành bị ảnh hưởng nặng nhất.
Đặc biệt là với những hiện tượng thời tiết cực đoan như nắng nóng kéo dài, mưa lớn kèm bão, áp thấp, ngập lụt, lũ quét.
Hiện các doanh nghiệp Việt Nam đang triển khai khá nhiều các biện pháp ứng phó với biến đổi khí hậu.
Phổ biến nhất là gia cố lại nhà xưởng, khu làm việc, đào tạo cán bộ nhân viên về biến đổi khí hậu.
Đồng thời đã có một số lượng đáng kể doanh nghiệp thay đổi phương thức kinh doanh, xây dựng lại nhà xưởng, nâng cấp công nghệ sản xuất, áp dụng kỹ thuật tiên tiến, gia tăng đầu tư để thân thiện hơn với môi trường.